Tại nhà văn hóa học sinh sinh viên Hà Nội vừa diễn ra hội nghị tổng kết tháng thanh niên.
triển khai chiến dịch thanh niên tình nguyện hè hai nghìn mười chín
Với chủ đề Tuổi trẻ thủ đô với mạng xã hội và khởi nghiệp sáng tạo.
Tháng thanh niên năm 2018 được tổ chức đoàn các cấp và đoàn viên thanh niên thiếu nhi thủ đô hưởng ứng.
Với khí thế thi đua sôi nổi.
Tinh thần nhiệt huyết, tình nguyện, sáng tạo của tuổi trẻ thủ đô được cụ thể hóa thông qua các đội hình.
Mô hình, công trình, phần việc, cách làm hay, hiệu quả, đem lại nhiều giá trị to lớn cho xã hội.
Tiêu biểu trong số đó có thể kể đến như những tủ điện, trụ điện với những quảng cáo giao vặt trái phép.
Xấu xí, được bàn tay của đoàn viên thanh niên thủ đô trang trí thành hàng cây.
Vườn hoa xanh tươi, sạch đẹp và được vun tưới mỗi ngày.
Hơn 1.000 công trình phần việc thanh niên được hoàn thành, góp phần xây dựng thủ đô giàu đẹp.